Những năm gần đây, dịp Tết Nguyên đán được nhận định là mùa cao điểm của du lịch.
Nhiều người lựa chọn khoảng thời gian này để nghỉ ngơi và khám phá các vùng đất mới.
Với những phong tục tập quán đón Tết cổ truyền khác nhau.
Tết Nguyên đán Canh Tý được nghỉ tới 7 ngày, nhiều người đã lên chương trình đi du lịch cùng với gia đình hay bạn bè.
Theo ghi nhận từ các công ty lữ hành Hà Nội, lượng khách đi du lịch dịp Tết Nguyên đán Canh Tý tăng từ 20.
So với cùng kỳ năm ngoái, nhiều tour du lịch đã sớm khóa sổ.
Năm nay hút khách nhất các tour chụp ảnh khám phá các cung đường hoa cải hoa ban.
Vùng Đông Bắc, Tây Bắc như Hà Giang, Mộc Châu, Sapa, Cao Bằng.
Ngoài ra, nhiều người cũng đã chọn các tour trải nghiệm văn hóa đón năm mới.
Hay tham gia đón Tết cổ truyền tại các nước có nền văn hóa đồng Việt Nam như Nhật Bản, Hàn Quốc, Thái Lan, Campuchia.